Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN vừa cho biết chỉ số tiếp cận điện năng của Việt Nam có bước đột phá.
Vươn lên đứng thứ 27 trên 190 quốc gia, nền kinh tế trên thế giới và thứ tư trong khu vực ASEAN.
Vượt trước 2 năm so với mục tiêu của chính phủ.
Sau 4 năm, giai đoạn 2016-2019, chỉ số tiếp cận điện năng của Việt Nam cải thiện được 81 bậc.
Là chỉ số có mức độ cải thiện nhiều nhất và là một trong ba chỉ số có thứ hạng tốt nhất.
Trong 10 chỉ số môi trường kinh doanh của Việt Nam.
Dự kiến đến cuối năm 2020, tổng công suất đặt của hệ thống điện Việt Nam là hơn 59.000 MW.
Trong đó công suất nguồn điện do công ty mẹ tập đoàn và các tổng công ty phát điện sở hữu chi phối.
Chiếm hơn một nửa tổng công suất nguồn điện toàn hệ thống.
EVN cho biết hiện đang cung cấp dịch vụ điện cấp 4, đến cuối năm 2019 đã cung cấp các dịch vụ điện trực tuyến.
Tại Cổng Dịch vụ Công Quốc gia và tại 63 trên 63 tỉnh thành phố.
Tổng số khách hàng mua điện trực tiếp từ EVN.
Là hơn 28 triệu khách hàng, tăng gần 20% so với năm 2015.
Sản lượng điện thương phẩm bình quân trên đầu người của Việt Nam đến năm 2020 dự kiến đạt 2.
kWh trên một người, gấp gần 1,5 lần so với năm 2015.